Theo Công an thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Một homestay trên địa bàn đã xảy ra cháy vào đêm và dạng sáng nay, ngày 28 tháng 12.
Khiến cho hai người thiệt mạng và năm người bị thương.
Hiện trường của vụ cháy vẫn đang được phong tỏa, ngành chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay, một homestay ở địa chỉ số 6.
Đường Nguyễn Thị Định, khu phố 6, thị trấn Dương Đông bất ngờ bốc cháy.
Do căn nhà trên được làm bằng gỗ và chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội, thiêu dụi toàn bộ căn nhà.
Sau hơn 3 giờ nỗ lực chữa cháy, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Hiện những người bị thương đang được điều trị tại bệnh viện huyện Phú Quốc.
Và Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Phú Quốc.
Hai người thiệt mạng là khách du lịch nước ngoài.
Một người quốc tịch Nga, còn một người chưa xác định được danh tính.